Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 gây nhiều biến động trên thế giới, các doanh nghiệp xuất khẩu lao động trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đang phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước triển khai những biện pháp nhằm bảo đảm quyền lợi của người lao động, trong đó chú trọng việc hỗ trợ người lao động có nhu cầu về nước.
Đây là cuộc trao đổi hàng ngày giữa đại diện công ty xuất khẩu lao động và những công nhân đang làm việc tại nước ngoài.
Trong giai đoạn này, những cuộc đối thoại như trên diễn ra thường xuyên hơn.
Trong tháng 8 năm 2020, đã có 60 lao động của công ty Thiên Ân đang làm việc tại Ả Rập Xê Út được về nước theo nguyện vọng.
Chúng tôi cũng đã đấu mối với đối tác ở bên nước ngoài để trao đổi với họ làm cái thủ tục exit visa cho người lao động để người lao động được về nước và yêu cầu chủ sử dụng chi trả cái tiền vé máy bay theo quy định của hợp đồng.
Tỉnh Thanh Hóa có khoảng 30.000 lao động đang làm việc tại nước ngoài.
Các đơn vị xuất khẩu lao động đã và đang tích cực tuyên truyền, ổn định tâm lý cho nhóm đối tượng này.
Đồng thời làm việc với đối tác để đảm bảo việc thanh toán đầy đủ tiền lương đối với những trường hợp đã hết hạn hợp đồng nhưng chưa thể về nước.
Hỗ trợ về khẩu trang rồi các nước diệt khuẩn gửi sang bên phía chính phủ Nhật Bản cho học sinh của chúng ta khi làm việc yên tâm hơn.
Và bên cạnh đấy nữa là cũng phương án hỗ trợ nếu như học sinh của mình đang làm việc trong những công ty mà bị đóng cửa do tình hình dịch bệnh thì cũng đã được bên phía nước.
Hỗ trợ là sẽ chuyển việc cho các bạn, hoặc ví dụ như là đảm bảo cái quyền lợi để cho các bạn cũng có những cái thu nhập nhất định trong cái thời gian các bạn ở bên đất nước sở tại.
Hiện nay dịch bệnh COVID-19 đã dần được kiểm soát. Từ ngày 15 tháng 9, Cục Hàng không Việt Nam đã lên phương án mở lại một số đường bay quốc tế.
Đây vừa là cơ hội để lao động Việt Nam được trở về nước, vừa là động lực để các doanh nghiệp xuất khẩu lao động hoạt động tích cực trở lại sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.